Thưa quý vị, hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình có quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Văn Phiên, sinh năm 1984 tại xã Phong Phú, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Với tội danh giết người. Quyết định được căn cứ vào quyết định khởi tố bị can vào ngày 31 tháng 8 năm 2022.
Của cơ quan cảnh sát điều tra.
Theo quyết định truy nã, bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay đối tượng bị truy nã.
Đến cơ quan công an, viện kiểm sát nhân dân hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Trước đó vào chiều ngày 25 tháng 8, xuất phát từ mâu thuẫn gia đình, Bùi Văn Phiên đã cầm dao.
Truy sát nhiều người trong gia đình nhà vợ, bao gồm bố vợ, mẹ vợ, chị vợ và con trai ruột.
Hậu quả là mẹ vợ của Phiên tử vong, những người khác bị thương.
Ngay sau khi gây án, Bùi Văn Phiên đã bỏ trốn vào rừng.